Chính phủ Mỹ thông báo sẽ triển khai thêm biện pháp để phòng cũng như chuẩn bị khoảng 110.000 máy thở trong vài tuần tới.
Hiện Mỹ đã có 8.675 máy thở trong kho dự trữ vật tư y tế quốc gia nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng do dịch bệnh COVID-19.
Phát biểu trong cuộc họp báo, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết một số công ty nước này đã và đang sản xuất máy trợ thở phục vụ cho công tác điều trị COVID-19.
Chúng ta sẽ dự trữ số máy thở này cho tương lai. Ngoài ra cũng có thể giúp một số nước khác có nhu cầu sử dụng máy thở.
Nước Anh đã đề nghị Mỹ hỗ trợ 200 máy thở và chúng tôi sẽ xem xét vấn đề này.
Trong cuộc chiến chống COVID-19, máy thở là thiết bị y tế tối cần thiết để cứu sống những người đang trong giai đoạn nguy kịch.
từ nay cho đến cuối tháng sáu mỹ sẽ có thêm một trăm mười máy thở để giúp các bệnh viện kịp thời chữa trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín
Máy thở để giúp các bệnh viện kịp thời chữa trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.